Chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 lớn nhất từ trước đến nay trên phạm vi toàn quốc.
Đã được phát động với số lượng tiêm đến hàng triệu mũi được thực hiện trong thời gian ngắn.
Phản ánh vấn đề này, trên báo Kinh tế và Đô thị số ra đầu tuần có bài viết với nhan đề.
Chiến dịch tiêm vaccine COVID-19 lớn nhất trong lịch sử, nguyên tắc bình đẳng và công bằng.
Nội dung bài viết đề cập đến việc Việt Nam chính thức phát động chiến dịch tiêm chủng lớn nhất trong lịch sử.
Tiêm vaccine phòng COVID-19 miễn phí cho tất cả người dân trong độ tuổi từ trên 18 tuổi.
Từ tháng 7 năm nay cho đến tháng 4 năm sau.
Đây là chiến dịch tiêm chủng quốc gia lớn nhất từ trước đến nay.
Số lượng tiêm đến hàng triệu mũi, thực hiện trong thời gian ngắn.
Và đây cũng là giải pháp cần thiết và quan trọng để phòng chống dịch bệnh và phát triển kinh tế xã hội.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho biết.
Việc sử dụng vaccine trong thời gian qua đã nhận được sự đồng lòng chia sẻ của người dân.
Vaccine được phân bổ theo nguyên tắc công bằng, bình đẳng, công khai, minh bạch, linh hoạt, hiệu quả.
Nhấn mạnh mục tiêu của chiến lược vaccine là tiêm miễn phí hàng năm cho nhân dân để đạt được sự miễn nhiễm cộng đồng.
Thủ tướng nêu rõ để đạt được mục tiêu đó.
Nước ta phải thực hiện được việc có đủ vaccine cho nhân dân từ nguồn nhập khẩu.